Trong 270 ca mắc tính đến 18 giờ ngày 27 tháng 4, có số ca điều trị khỏi là 222 ca, chiếm 82.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 32 ca, chiếm 11,8%. Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 8 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS-CoV-2 là 6 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 52.420.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 323 ca, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 11.311 ca, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 40.794 ca.